Chủ trương công an chính quy về các xã đang được cấp ủy chính quyền địa phương người dân ở Lai Châu ủng hộ.
Nhiều xã có tình hình an ninh trật tự phức tạp được bố trí công an chính quy về làm công an xã, bước đầu đã ổn định tình hình an ninh trật tự.
Các tệ nạn xã hội đã được kiểm soát và từng bước đẩy lùi, người dân yên tâm lao động sản xuất.
Là một xã miền núi vùng cao, xã Trung Đồng, huyện Tân Uyên trước đây được đánh giá là địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Nhiều bản trong xã hoạt động tôn giáo trái phép, các vấn đề về tệ nạn xã hội thường xảy ra.
Trước tình hình đó, công an huyện Tân Uyên đã đánh giá, lựa chọn những cán bộ công an chính quy có đủ trình độ, năng lực, phẩm chất đạo đức tốt.
Để điều động luân chuyển xuống địa bàn cơ sở và đến nay đã có những hiệu quả tích cực.
Khi chúng tôi chưa được tăng cường xuống đây thì làm trưởng công an xã thì cái địa bàn này là một cái.
Địa bàn phức tạp về an ninh trật tự, nhưng mà vừa rồi chúng tôi về tập.

Trật tự thì chúng tôi có những cái kế hoạch. Có công an là cán bộ ở xã quan tâm đến chúng tôi thì giúp chúng tôi thì cảm ơn. Sau này chúng tôi cũng làm theo các cán bộ xã, công an. Với tinh thần đề án của.
Bộ Công an, Bộ Tinh tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở, huyện Tân Uyên đã đưa 11 đồng chí công an chính quy xuống tăng cường ở các xã.
Việc đưa công an chính quy có trình độ, năng lực, kỹ năng giải quyết các vụ việc về các xã đã giúp địa phương tăng cường công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Nhiều mô hình được triển khai hiệu quả như mô hình dòng họ tự quản, bản không tội phạm, xã không ma túy.
Đây là lực lượng công an được đào tạo cơ bản, chính quy.
Khi trải qua cái kinh nghiệm thực tế rồi thì khi mà xuống cơ sở rất có kinh nghiệm.
Làm tốt công tác tham mưu cấp ủy Đảng, chính quyền, phối hợp với các tổ chức đoàn thể là giải quyết công việc về an ninh trật tự rất hiệu quả.
Khi giải quyết cái vụ việc ở cơ sở thì đảm bảo nhanh, gọn, đúng pháp luật, không để xảy ra các cái vụ việc phức tạp, trở thành điểm nóng và kéo dài.
Lực lượng công an chính quy tăng cường xuống các xã đã góp phần phòng ngừa, răn đe tội phạm, đồng thời triển khai các biện pháp nghiệp vụ của ngành sâu hơn, các hồ sơ thiết lập đối với người vi phạm cũng đảm bảo chất lượng hơn.
Thông qua đó, cán bộ chiến sĩ cũng có cơ hội để cọ sát, trải nghiệm, chủ động hơn trong công tác nắm bắt tình hình, kịp thời tham mưu cho cấp ủy, chính quyền giải quyết nhanh chóng, hiệu quả những vấn đề nổi lên về an ninh trật tự, không để trở thành điểm nóng.